Sau khi Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc thông qua tuyên bố chung về thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc trong những ngày vừa qua, các cơ quan chức năng ban ngành của Việt Nam đã và đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm thực thi FTA này.
Nhằm thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc cùng các FTA Việt Nam đã và đang tham gia, các cơ quan chức năng ban ngành của Việt Nam đang nỗ lực không ngừng để hoàn thiện hơn nữa môi trường kinh doanh, phân bổ và sử dụng nguồn lực xã hội một cách hiệu quả hơn, từ đó thúc đẩy quá trình tái cơ cấu nền kinh tế theo hướng nâng cao giá trị gia tăng, phục vụ mục tiêu phát triển bền vững, xây dựng và phát triển một môi trường pháp lý minh bạch, thông thoáng sẽ góp phần khuyến khích đầu tư từ Hàn Quốc và Việt Nam kèm theo công nghệ cao, trình độ quản lý.
Tiên tiến và cơ hội tiếp cận thị trường thứ ba. Đây nó.
Kinh tế của chúng ta, cơ hội cho các doanh nghiệp của chúng ta cần phải tận dụng được cái cơ hội này để làm cho nó cái thực thi cái nguyên tắc về tự do hóa thương mại, đặc biệt là cái nguyên tắc là để tạo những điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp và hàng hóa của chúng ta được đi một cách thuận lợi, cũng như hàng hóa của nước ngoài đến với chúng ta một cách thuận lợi. Trong thời gian qua, tốc độ tăng trưởng kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc luôn duy trì ở mức cao và ổn định.
Tính riêng 10 tháng năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 35,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó xuất khẩu đạt 9,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 27,6%, nhập khẩu đạt 26 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8%.
Về đầu tư FDI, tính lũy kế đến ngày 20 tháng 10 năm 2016.
Hàn Quốc tiếp tục là nhà đầu tư lớn nhất trong tổng số 112 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 5.584 dự án đầu tư còn hiệu lực, tổng vốn đăng ký lũy kế đạt 50,2 tỷ usd.
Việc thông qua tuyên bố chung kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban hỗn hợp về thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Sẽ góp phần giúp các doanh nghiệp Việt Nam mở rộng cơ hội nhập khẩu các nguồn liệu công nghệ cao với mức chi phí hợp lý.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
Là một trong những hiệp định mà Việt Nam chúng ta chủ động tham gia với tư cách là một cái thành viên độc lập.
Khác với việc chúng ta tham gia những hiệp định trong khuôn khổ của ASEAN.
Chúng ta cũng thấy Hàn Quốc là một cái quốc gia có nguồn nguyên liệu rất là dồi dào.
Và cũng có những công nghệ.
Trình độ tương đối cao trên thế giới. Thì khi mà chúng ta mở.
Rộng với tham gia cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam Hàn Quốc, chúng ta cũng có thể nhập khẩu được những cái nguồn nguyên liệu với cái chi phí hợp lý từ Hàn Quốc.
Đặc biệt là những.
Sản phẩm về công nghệ cao hoặc là những cái sản phẩm ví dụ như là sắt thép, những nguồn nguyên liệu rất là cần.
Theo nhận định của các chuyên gia, sự phát triển của quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Giữa Việt Nam, Hàn Quốc trong những năm gần đây đã làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước.
Đặc biệt là trong bối cảnh hai quốc gia sẽ tổ chức kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc vào năm hai nghìn hai mươi.